Tính đến thời điểm hiện tại thì vẫn chưa có vaccine phòng ngừa viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng khuyến cáo rằng người dân cần chủ động phòng ngừa bệnh cho người thân và gia đình.
Giữ vệ sinh cá nhân, rửa tay bằng xà phòng và nước sạch. Che miệng, mũi khi ho hoặc hắt hơi.
Đeo khẩu trang ở nơi công cộng, tập thể dục, ăn chín uống sôi và đủ chất để tăng cường sức khỏe.
Thường xuyên lau chùi sàn nhà, tay nắm cửa, vệ sinh các đồ vật bằng chất tẩy rửa.
Tăng cường lưu thông không khí trong phòng, tránh tiếp xúc với người có biểu hiện cúm.
Người có các triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh không nên đi du lịch đến nơi đông người.
Cần đến ngay cơ sở y tế khi có biểu hiện sốt, ho, khó thở.